Còn thực hiện hành vi hiếp dâm đối với nạn nhân. Qua công tác rà soát, sàng lọc đối tượng nghi vấn, cơ quan chức năng đã bắt được đối tượng Hét sau 4 ngày gây án. Tại cơ quan công an, Hét khai nhận trong tháng 5 năm 2016 đã thực hiện hai vụ trộm xe mô tô trên địa bàn xã Phú Bình, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang. Tài sản trộm được, Hết đem bán cho hai đối tượng Phạm Văn Vui và Lê Vũ Phương cùng trú tại An Giang. Cơ quan công an đã thực hiện lệnh bắt, khám xét khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối với Vui và Phương về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Tội phạm mua bán người là nỗi nhức nhối ở các tỉnh khu vực biên giới. Các tú ông tú bà thường lừa bán nạn nhân sang Trung Quốc làm gái mại dâm. Tuy nhiên thì mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nam Định lại vừa triệt phá thành công một chuyên án mua bán người mà các nạn nhân lại bị lừa bán làm gái mại dâm cho chính những nhà nghỉ ở trong các tỉnh nội địa như là Nam Định, Hải Dương, Bắc Ninh. Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Nam Định.
Đây là bốn đối tượng trong đường dây mua bán người vào các nhà nghỉ làm gái mại dâm.
Đối tượng chủ mưu là Lê Thị Thanh Đảm, trú tại xã Yên Mông, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Giúp sức cho Đảm có hai đối tượng là Tạ Hữu Tiệp và Nguyễn Văn Thắng.
Trong đó, Tạ Hữu Tiệp là chồng hờ của Lê Thị Thanh Đảm.
Còn đối tượng Mai Công Luận là quản lý nhà nghỉ thương mại tại thị trấn Yên Định, huyện Hải Hậu.
Trước đó, Đảm là gái mại dâm.
Để có nhiều tiền, Đảm bàn với Tiệp tìm cách lừa bán các cô gái đang có nhu cầu xin vào làm việc tại các nhà nghỉ.
Thấy một vài lần bán được thì thấy kiếm được số tiền thì đấy em cảm thấy ham. Nạn nhân của cặp vợ chồng hờ này chủ yếu là những cô gái người dân tộc thiểu số thuộc các tỉnh Điện Biên, Hòa Bình, Yên Bái. Họ đều là những cô gái đang có nhu cầu tìm việc làm.
Với chiêu bài hứa hẹn sẽ tìm việc làm cho họ với mức lương cao.
Trong năm 2015, ba đối tượng trên đã lừa bán 5 cô gái vào các nhà nghỉ tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
trong đó đảm bàn với tiệp tìm cách lừa bán các cô gái đang có nhu cầu xin vào làm việc tại các nhà nghỉ